Khối khí lạnh suy yếu, Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng ngày hôm nay.
Thời tiết tạnh ráo hơn, thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều thì còn có thể hửng nắng nhẹ.
Thuận lợi hơn cho sinh hoạt và lưu thông.
Tuy nhiên về đêm và sáng thì nhiệt độ vẫn ở ngưỡng rét đậm.
Quý vị chú ý giữ ấm không gian phòng ngủ để bảo vệ cơ thể khỏi các bệnh do thời tiết như là viêm phổi, cảm lạnh.
Còn với Trung Bộ thì thời tiết khu vực ngày hôm nay cũng có xu hướng là tốt dần lên.
Không còn là mưa rải rác như cả ngày hôm qua.
Ngày hôm nay mưa giảm xuống diện vài nơi trên toàn khu vực.
Bắc Trung Bộ trời rét, có nơi rét đậm.
Trung Trung Bộ trời xe lạnh, còn Nam Trung Bộ thì tiết trời dễ chịu.

không còn là mưa rải rác như ngày hôm qua